Dự án do công ty cổ phần tư vấn và xây dựng Tân Phong thiết kế. Quy mô công trình được xây dựng vĩnh cửu bằng bê tông cốt thép và bê tông cốt thép dự ứng lực.
Đây là công trình giao thông cấp 1 đã được Bộ Giao thông Vận tải thẩm định, thiết kế cơ sở và được thực hiện theo đúng các thủ tục theo quy định về đầu tư xây dựng.